Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nam Định, đến 14 h ngày 16 tháng 8.
Toàn bộ hơn 2.000 phương tiện với hơn 5.700 ngư dân của tỉnh đã vào nơi tránh trú an toàn.
Toàn bộ trên 1.200 lao động tại các lều tròi canh ngao cũng đã vào bờ.
Để chủ động ứng phó mọi tình huống bất thường có thể xảy ra, tỉnh Nam Định đã có kế hoạch sơ tán.
Trên 41.500 người tại hơn 12.000 nhà yếu, nhà tạm. Nếu các triển sông có lũ trên báo động 3.
Nam Định cũng sẽ sơ tán trên 71.000 người ở những nhà yếu, nhà tạm không bảo đảm an toàn.
Trước diễn biến phức tạp khó lường của bão số 4, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các địa phương ven biển.
Thực hiện cấm biển từ 5 giờ ngày 16 tháng 8, hoãn tất cả các cuộc họp chưa thật sự cần thiết.
Để tập trung chỉ đạo triển khai ứng phó bão theo phương châm 4 tại chỗ, bảo đảm an toàn về người.
Hạn chế thiệt hại do bão lũ gây ra.